Nay, người dân ở vùng chuyên canh rau Bàu Tròn và cũng như nhiều vùng quê khác ở Quảng Nam đã vượt dần qua khó khăn và chuẩn bị đón một cái Tết cổ truyền đầy ý nghĩa và nhiều hứa hẹn trong những vụ mùa tới. Mới đây, biên đội tàu của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An vừa cứu nạn thành công một tàu đánh cá và 8 ngư dân bị nạn trên biển về bờ an toàn. Ngày 22 tháng 1, tàu đánh cá và 8 ngư dân bị nạn trên biển đã cập bến an toàn.
Ngay sau khi vào bờ, cán bộ chiến sĩ Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã động viên thăm hỏi các ngư dân.
Đồng thời mong muốn các ngư dân nhanh chóng khắc phục sự cố, tiếp tục đưa tàu vươn khơi bám biển.
Trước đó vào lúc 18 h ngày 20 tháng 1, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An nhận được thông tin từ đài radio Bến Thủy.
Tàu cá mang số hiệu NA 95413 TS do anh Trần Văn Tài sinh năm 1989.
Trú tại xóm 5 xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, làm chủ tàu đang đánh bắt hải sản trên biển.
Cách bờ khoảng 70 hải lý thì bị hỏng máy, mất khả năng điều khiển.
Chủ tàu đã yêu cầu cứu hộ cứu nạn khẩn cấp.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị tuyến biển.
Phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình tàu bị nạn.
Thông báo cho các chủ phương tiện và tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí tàu bị nạn.
Để đến hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Nhưng hàng trăm ngư dân tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn tất bật vươn khơi bám biển.
Với hy vọng sẽ có một cái Tết ấm no, sum vầy.
Tranh thủ những ngày cận Tết, thời tiết biển thuận lợi cho việc khai thác hải sản.
Anh Huỳnh Văn Hùng tại xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cùng bạn biển vươn khơi.
Sau nhiều tháng phải nằm bờ vì biển động mạnh, anh hy vọng những chuyến biển cuối năm sẽ giúp anh em bạn biển có thêm chi phí trang trải cuộc sống. Tranh thủ mấy ngày em thì mình đi làm để kiếm tiền cho bạn cái biết động tiểu tế thôi. Mấy tháng vừa qua thì làm không được hết rồi, tại gió nhiều quá.
Cùng với anh Hùng, hàng trăm ngư dân tại huyện đảo Lý.
Sơn cũng đang tranh thủ vươn khơi đánh bắt để có nguồn hàng cung cấp cho thị trường.
Bởi Tết là thời điểm nhu cầu và giá hải sản tăng cao hơn với ngày thường.
Và đây là động lực lớn để ngư dân Lý Sơn tiếp tục bám biển.
Tết thì mới nghỉ thôi, khi đầy bố bổ gió rồi mình mới ở nhà. Còn cái sáng sớm mà mưa gió bất cứ trời sáng sớm cỡ nào cũng đi để kiếm trước là trả cái tổn, rồi sau cho anh em kiếm ít nhiều. Người dân Lý Sơn đương ra khơi đánh bắt hải sản và được dầu dồ tư là người dân đi thu mua cũng trong giờ có ngư dân đánh bắt còn nhiều để tôi thu mua. Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Lý Sơn.
Do năm 2016 thời tiết diễn biến thất thường.
Ngư dân địa phương khai thác.
Được trên 38 tấn hải sản các loại.
Giá trị đạt trên 400 tỷ đồng.
Thấp hơn so với năm trước.
Sau một mùa biển khó khăn.
Hiện những ngư dân ở đây vẫn đang ngày đêm bám biển.
Dù cho những ngày biển động.
Đối với thời tiết huyện đảo thì cũng ảnh hưởng trong cái mùa biển động.
Đến nay thì thời tiết cũng đã cơ bản ổn biển yên.
Gió lặng thì ngư dân cũng đã trở lại ra khơi bám biển.
Để mà vừa khai thác kinh tế và.
Để mà có phục vụ cho tiêu dùng trong cái dịp Tết.
Mặc dù Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Nhưng ngư dân tại Lý Sơn vẫn tiếp tục những công việc thường nhật.
Và mong muốn kiếm thêm thu nhập để gia đình có được một cái Tết ấm no sum vầy.
Trong phần tin tiếp theo.
Ngân hàng không đồng sẽ vào tầm ngắm tái cơ cấu.
Hà Tĩnh nỗ lực nâng cao chất lượng giá trị sản phẩm cam.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo Ngân hàng Nhà nước, trong năm 2017.
Quá trình tái cơ cấu sẽ được ngành chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Đặc biệt là nhóm đối tượng sẽ được tập trung thực hiện cải cách và tái cơ cấu.
Là nhóm các ngân hàng không đồng.
Theo đại diện cơ quan thanh tra.
giám sát ngân hàng phụ trách ngân hàng nhà nước việt nam năm hai nghìn mười bảy
quá trình tái cơ cấu sẽ được tập trung thực hiện cải cách và tái cơ cấu
Cấu các tổ chức tín dụng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng.
Liên quan đến đề án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng.
gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đang hoàn thiện đề án theo chỉ đạo của Thường trực Chính phủ.
Để báo cáo Bộ Chính trị.
Trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước sẽ xây dựng kế hoạch.
Cũng như tập trung nguồn lực để triển khai quyết liệt, toàn diện các giải pháp tại đề án.
Đối tượng cơ cấu lại trong thời gian tới bao gồm tất cả các tổ chức tín dụng.
Trong đó có cả các ngân hàng thương mại mua bắt buộc, ngân hàng không đồng.
Về nguyên tắc là đảm bảo ổn định hệ thống và bảo vệ quyền lợi người gửi tiền.
Theo đó, các tổ chức tín dụng phải xây dựng, trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt và triển khai thực hiện phương án cơ cấu lại.
Một trong những nguyên tắc cốt lõi của ngân hàng nhà nước.
Trong quá trình cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng là đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền.
Mưa lũ kéo dài tại Ninh Thuận đã làm nhiều tuyến đường liên xã ở huyện Ninh Sơn bị hư hỏng nặng nề.
Khiến cho việc đi lại và vận chuyển hàng hóa của người dân.
Trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là những hình ảnh tại tuyến đường liên xã Lương Sơn.
Đoạn qua ba thôn Tân Lập 1, Tân Lập 2 và thôn Trà Câu.
Hơn một năm nay, hơn 300 hộ dân.
Ở đây phải vất vả đi lại mỗi lần đến trung tâm huyện Ninh Sơn.
Với hàng trăm ổ voi, ổ gà nằm giữa đường kéo dài hơn 2 km như thế này.
Nhất là trong dịp Tết gần đến, số lượng hàng hóa vận chuyển ngày càng nhiều.
Nên việc đi lại ngày càng khó khăn hơn.
Đặc biệt là vào ban đêm, ở đây không có hệ thống đèn chiếu sáng.
Nên nhiều xe đèn yếu do không quan sát thấy nên đã vấp và té ngã.
Con đường này hồi xưa là đổ đất lên, bây giờ nó bùn lầy quá.
Thì giờ xe cộ qua lại dân thì.
Đây giờ nó lún quá này.
Nông sản đi qua đây cũng khó khăn mà lại chở cám cho heo đủ.
Các thứ nó lầy, nó té lên té xuống.
Mà thời gian mà nó mưa là càng khổ nữa.
Còn giờ nắng lên thì nó cũng hú ổ gà không à.
Mà cái đường này bây giờ nó lún từ hồi làm cũng lâu rồi đó.
Mà bữa nay giờ nó mưa quá, bây giờ nó bùn nó lầy này.
Mỗi khi tan trường, nhiều học sinh trường tiểu học Lương Sơn Bê.
Phải bị bõm lội bùn đất để về nhà.
Đã có nhiều em bị trượt té xuống những vũng nước bẩn trên đường.
Năm mới 2017 đang đến gần.
Người dân nơi đây rất mong cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận.
Sớm khắc phục, sửa chữa tuyến đường này để bà con an tâm vui xuân đón Tết.
Cục Quản lý Dược vừa cho biết, đủ thuốc trong dịp Tết này.
Là ưu tiên số 1 của Bộ Y.
Tế, thuốc đã được cung ứng đầy đủ cho các bệnh viện.
Và đảm bảo là không nơi nào thiếu.
Trước đó, Cục đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Tổng công ty Dược Việt Nam.
Các đơn vị sản xuất nhập khẩu thuốc.
Đề nghị các đơn vị xây dựng và triển khai kế hoạch dự trữ thuốc.
Để đảm bảo sẵn sàng cung ứng đủ thuốc.
Không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Tất cả các đơn vị phải phân công cán bộ chuyên trách về dược trực 24 trên 24 giờ.
Để theo dõi, nắm bắt tình hình và đảm bảo cung ứng thuốc.
Gần 8% được xem là mức tăng trưởng khá của ngành thủy sản so với mặt bằng chung về xuất khẩu.
Tuy nhiên, xuất khẩu thủy sản trong năm 2017 vẫn tiếp tục được dự báo là còn nhiều khó khăn.
Nhất là từ hàng rào kỹ thuật mà các nước dựng lên.
Năm 2016, Việt Nam xuất khẩu thủy sản tới 161 thị trường.
Với kim ngạch đạt khoảng 7,1 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 8% so với năm 2015.
Thị trường xuất khẩu chính của thủy sản Việt Nam vẫn là Mỹ.
1,435 tỷ đô la Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết.
Tôm vẫn mang lại giá trị xuất khẩu cao nhất cho ngành thủy sản trong năm 2016.
Chiếm 44% về giá trị, ước đạt 3,1 tỷ usd.
Bất chấp khó khăn trong năm 2016 về hạn hán, xâm nhập mặn đã tác động lớn đến vấn đề nguyên liệu.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, có được thành tích trên là nhờ sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp.
Cộng đồng với nhu cầu nhập khẩu của các thị trường dần tăng trở lại do kinh tế thế giới có dấu hiệu hồi phục.
Tuy nhiên năm 2017, ngành thủy sản ước đạt mục tiêu xuất khẩu tăng trưởng xấp xỉ 5% so với năm 2016.
Nguyên nhân là do hàng xuất khẩu của Việt Nam bị trả về còn nhiều do tồn dư hóa chất kháng sinh, vi sinh vật vượt ngưỡng.
Phát huy tiềm năng đất đồi.
Những năm gần đây, các địa phương miền núi ở Hà Tĩnh đã tập trung đầu tư phát triển diện tích trồng cam.
Nhờ đó, quả cam đã nhanh chóng trở thành một trong những sản phẩm chủ lực của tỉnh Hà Tĩnh trong việc xây dựng nông thôn mới.
Vụ cam năm nay, trang trại trồng cam của ông Đinh Văn Oánh ở vùng Khe Mây, xã Hương Đô, huyện Hương Khê tiếp tục cho thu nhập ổn định.
Với hàng chục hecta cam, hàng năm gia đình ông thu hàng tỷ đồng.
Bên cạnh điều kiện thổ nhưỡng phù hợp và thời tiết thuận lợi ủng hộ.
Để có được phẩm cấp riêng của cam Khe Mây như sai quả, chín đều, chất lượng tốt, cho thu hoạch đúng vào dịp Tết.
Đòi hỏi người trồng cam phải chịu khó, đặc biệt là có nhiều kinh nghiệm và kỹ thuật chăm sóc.
Trước hết là chúng ta không được lạm dụng phân bón, đặc biệt là phân hóa học và phân bón lá.
Về mùa hè, trong cái thời kỳ cam phát triển thì mình tạo cái chế độ siết nước.
Tức là mình phải cuốc cỏ sạch sẽ.
Thì vườn thông thoáng để cho quả cam.
Nó tích lũy đường với khoáng và vitamin.
Huyện Hương Khê có gần 2.000 hecta cam, tập trung chủ yếu ở các xã như Hương Đô.
Lộc Yên, Hương Trà, Hương Thủy.
Đặc biệt, Hương Đô được ví như thủ phủ cam của tỉnh.
Bởi đặc sản cam Khe Mây với hương vị riêng và thơm ngon nức tiếng.
Mặc dù đã được thị trường chấp nhận và đã trở thành thân thiết với người tiêu dùng.
Nhưng hiện tại, cam Khe Mây vẫn chưa được xây dựng thương hiệu.
Thời gian qua thì cam Khe Mây nói riêng cũng như cam Hương Khê nói chung là đã được thị trường chấp nhận.
Một mặt thì phòng chức năng cũng tập trung để chỉ đạo về đảm bảo chất lượng về cây giống khi mà trồng.
Cũng như cái quá trình thâm canh chăm sóc để tạo ra sự đồng đều để đảm bảo cái thương hiệu lâu dài.

Lực được ưu tiên phát triển tại các huyện miền núi như Vũ Quang, Hương Sơn, Hương Khê, Can Lộc, Kỳ Anh, Hà Tĩnh. Hà Tĩnh đặt mục tiêu đến năm 2020 mở rộng diện tích cam chất lượng cao từ 2.360 ha lên 4.050 ha, sản lượng 54.000 tấn.
Cùng với việc tập trung quy hoạch các vùng sản xuất thâm canh, quy mô đầu tư lớn.
Theo hướng liên doanh, liên kết với các doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Các địa phương ở Hà Tĩnh cũng đang nỗ lực xây dựng hồ sơ xác lập quyền sở hữu trí tuệ.
Nhằm nâng cao vị thế và sức mạnh cạnh tranh trên thị trường, góp phần nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Trong phần tin thế giới, ông Benoit Hamon bất ngờ dẫn đầu cuộc bầu cử sơ bộ cánh tả Pháp.
OPEC lạc quan về thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Cựu Bộ trưởng Giáo dục Pháp ông Benoit Hamon đã bất ngờ dẫn đầu trong cuộc bầu cử sơ bộ vòng 1 của cánh tả.
Ông sẽ cùng với cựu thủ tướng là Manuel Valls tham gia vòng 2 để tranh suất đại diện cho phe này ra tranh cử Tổng thống Pháp.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ cho thấy ông Benoit Hamon thuộc Đảng Xã hội PS giành được 35% số phiếu so với 31% của ông Manuel Valls.
Trong khi đó, cựu Bộ trưởng Kinh tế Montebourg cũng thuộc PS đã bị loại khi chỉ giành được 18% số phiếu.
Đây được coi là kết quả khá bất ngờ bởi giới phân tích trước đó vẫn đánh giá ứng cử viên Benoit Hamon là người ngoài cuộc.
Và khó có thể thách thức vị thế của cựu Thủ tướng Manuel Valls.
Nếu không có gì thay đổi.
Hai ứng cử viên dẫn đầu Benoit Hamon và Manuel Valls sẽ tiếp tục tham gia bầu cử sơ bộ vòng 2 vào ngày 29 tháng 1 tới.
Để giành suất đại diện cho cánh tả tham gia tranh cử Tổng thống Pháp.
Tân Tổng thống Mỹ ngày hôm qua khẳng định cam kết sẽ bắt đầu đàm phán lại Hiệp định Tự do Thương mại Bắc Mỹ.
Với các nhà lãnh đạo Mexico và Canada.
Thông báo với các nhân viên Nhà Trắng trong ngày làm việc trọn vẹn thứ hai.
Ông Trump cho biết sẽ gặp Thủ tướng Canada.
Và Tổng thống Mexico để bắt đầu thương lượng về những việc cần phải làm với NAFTA.
Theo kế hoạch, ông Trump sẽ đón tiếp người đồng cấp Mexico Enrique Pena Nieto vào ngày 31 tháng 1.
Cuộc gặp với Thủ tướng Canada Justin Trudeau chưa có lịch cụ thể.
Nhưng theo thông báo, hai nhà lãnh đạo sẽ sớm gặp nhau trong giai đoạn tranh cử.
Ông Donald Trump từng phát biểu NAFTA là thỏa thuận thương mại tồi tệ nhất trong số những thỏa thuận Mỹ đã ký cho tới nay.
Và cam kết sẽ đàm phán lại hoặc hủy bỏ nó.
Các nguyên tắc vận hành của hiệp định thương mại này cho phép bất cứ quốc gia thành viên nào của hiệp định.
Cũng có thể rút khỏi NAFTA bằng cách thông báo với các bên khác.
Bộ trưởng năng lượng các nước tổ chức xuất khẩu dầu mỏ và các nước không thuộc tổ chức xuất khẩu dầu mỏ.
Hôm qua đã có cuộc họp tại Viên, Áo.
Các đại biểu tham dự cuộc họp đều bày tỏ lạc quan về thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu.
Sẽ khiến cho thị trường dầu mỏ ổn định hơn.
Các đại biểu tham dự cuộc họp này đều bày tỏ khá lạc quan về thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu.
Đạt được giữa các nước vào cuối năm 2016 có thể giúp ổn định thị trường dầu.
Cũng như việc thành lập ủy ban để giám sát hoạt động của các nước tuân theo thỏa thuận.
Bộ trưởng Năng lượng Nga Alexander Novak cho biết ông hài lòng với mức yêu cầu cắt giảm đặt ra.
Nhiều nước đang giảm sản lượng còn nhiều hơn mức họ đã nhất trí.
Nga cũng đang giảm sản lượng trước kế hoạch.
Việc cắt giảm sản lượng là một điều tích cực cho thị trường.
Thị trường dầu đang trở nên ổn định và dễ dự đoán hơn.
Bộ trưởng dầu mỏ Kuwait cũng cho rằng các nước tuân theo thỏa thuận với việc cắt giảm sản lượng.
Bắt đầu từ tháng này là một kết quả đáng khích lệ.
Tôi rất hài lòng và lạc quan vì thị trường dầu đang trên con đường tái cân bằng.
Việc ổn định thị trường dầu mỏ đang diễn ra nhanh hơn kỳ vọng.
Thậm chí khi chưa có tuyên bố hợp tác giữa OPEC ký với các nước không thuộc OPEC.
Còn theo Bộ trưởng Năng lượng Ả Rập Xê Út.
Thông thường các nước không thuộc OPEC tăng sản lượng để bù lại lượng mà các nước OPEC tự nguyện cắt giảm.
Tuy nhiên, đến thời điểm này cho thấy cả hai bên đều đang tự nguyện cắt giảm.
Thủ tướng Anh Theresa May đang chịu áp lực rất lớn sau khi báo chí nước này đưa tin.
Chính phủ Anh đã tìm cách che giấu vụ thử tên lửa hạt nhân Trident 2 D5 thất bại hồi tháng 6 năm ngoái.
Và điều đáng nói là vụ việc diễn ra chỉ vài tuần trước khi các nghị sĩ Anh bỏ phiếu.
Thông qua việc nâng cấp hệ thống hạt nhân của nước này.
Thủ tướng Anh Theresa May đã từ chối khẳng định liệu bà có biết về sự cố hạt nhân này hay không.
Khi bà kêu gọi các nghị sĩ ủng hộ kế hoạch hiện đại hóa các tàu ngầm mang vũ khí hạt nhân đã bị già hóa của nước này vào tháng 7 năm 2000.
Báo Sunday Times dẫn một nguồn tin hải quân cấp cao cho biết vụ phóng tên lửa đạn đạo Trident 2 D5 từ một tàu ngầm của Anh.
Ở khu vực ngoài khơi bờ biển Florida hồi tháng 6 năm ngoái đã thất bại.
Nguyên nhân của vụ thử thất bại này được tuyệt đối giữ bí mật.
Tin trên cho rằng trong quá trình thử tên lửa, Trident 2D5 có thể đã đảo sai chiều và hướng về phía Mỹ.
Nguồn tin này cũng nói rõ, lãnh đạo cấp cao của chính phủ và quân đội Anh đã rất hoang mang.
Nhưng đã quyết định bưng bít vụ việc vì nếu thông tin được công khai.
Anh sẽ mất đi sự tin cậy từ các đối tác liên minh về khả năng răn đe hạt nhân của mình.
Quyết định tăng quyền cho Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ sẽ do người dân nước này đưa ra trong cuộc trưng cầu ý dân dự kiến diễn ra vào tháng 4 năm nay.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm qua phát biểu rằng nước này sẽ có sự thay đổi về hệ thống điều hành đất nước.
Chứ không phải là sự thay đổi chế độ.
Tuyên bố được đưa ra chỉ một ngày sau khi quốc hội nước này thông qua đề xuất thay đổi hiến pháp.
Trong đó có việc gia tăng quyền lực của Tổng thống.
Phát biểu với báo giới trước khi lên đường đi thăm Tanzania, Tổng thống Erdogan cho biết quyết định cuối cùng.
Sẽ do người dân đưa ra trong cuộc trưng cầu ý dân dự kiến diễn ra vào đầu tháng 4 năm nay.
ngay cả khi hơn năm mươi của người dân đưa ra trong cuộc trưng cầu ý dân
Số cử tri đồng ý với hệ thống chính trị do Tổng thống đứng đầu.
Thì Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ không tổ chức bầu cử ngay sau đó.
Cuộc bầu cử tiếp theo sẽ diễn ra vào năm hai nghìn hai mươi.
Ít nhất 15 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương là hậu quả do một cơn bão kèm lốc xoáy.
gây ra cho người dân ở bang georgia mỹ vào ngày hôm qua

với bang georgia
Chính quyền bang Georgia đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp tại 7 quận gần biên giới.
Với bang Florida sau khi cơn lốc xoáy san phẳng một bãi đỗ xe nhà di động.
Ở một thị trấn phía nam bang này.
Các nạn nhân thiệt mạng là do lốc xoáy mạnh với sức gió trên 200 cây số một giờ.
Hiện cơn bão kèm lốc xoáy đang hướng về Florida và miền nam bang Georgia.
Dự báo cơn bão này sẽ tiếp tục gây thiệt hại lớn về người và của tại đây.
Người dân được khuyên cáo tìm nơi trú ẩn an toàn.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.